Vâng, dù được liên tục các cơ quan chức năng tuyên truyền cảnh báo về những mối hiểm họa từ pháo nổ.
Thế nhưng mới đây một nhóm học sinh lớp 8 đã bị lực lượng công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình phát hiện.
Khi đang có hành vi tàng trữ trái phép pháo nổ và một số dụng cụ nguyên liệu dùng để chế tạo pháo nổ.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật và đặc biệt đe dọa trực tiếp tới sự an toàn của các em học sinh.
Đây là tang vật gồm cuộn giấy đã cuốn tròn hình trụ và một số loại bột để trộn và nhồi thành pháo nổ.
Toàn bộ tăng vật và công thức chế tạo pháo đều được các em tự tìm hiểu trên ứng dụng YouTube.
Sau đó tìm mua một số chất dùng để chế tạo pháo theo hướng dẫn trên trang mua sắm Lazada.
Khi chế tạo xong một số sản phẩm, nhóm học sinh đã rủ nhau đốt thử tại nhà văn hóa Nhân Cầu 3, thị trấn Hưng Hà gây phát nổ.
Cháu học trên mạng và cháu bắt đầu đặt nguyên liệu trên ứng dụng Lazada bằng điện thoại.
Sau đó cháu nhận hàng và cháu tiến hành vào.
Công việc trộn những nguyên liệu đã mua vào với nhau.
Xong bọn cháu lấy những vỏ pháo đã cuộn sẵn rồi nhồi thuốc vào.
Lúc giờ ra chơi, bạn tưởng bạn rủ cháu tối về đi đốt pháo với tao không?
Cháu đốt ở đường cao tốc Thái Hà.
Ngay khi nhận được thông tin về vụ việc, Công an huyện Hưng Hà phối hợp với ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Lê Danh Phương đã khẩn trương vào cuộc.
Qua kiểm tra, các lớp học đã phát hiện hai học sinh là Đặng Hữu Tưởng và Nguyễn Hữu Tuyển đều là học sinh lớp 8.
Đang tàng trữ ba quả pháo, năm vỏ pháo, một dây ni lông dài 30 cm, hai túi ni lông chứa bột màu vàng, màu trắng, đều là nguyên liệu dùng vào việc chế tạo pháo nổ.
Vụ việc này nếu không được phát hiện, ngăn chặn kịp thời sẽ gây ra những hệ lụy khó lường.
Đây thì cũng đề nghị với lực lượng công an thì qua cái này thì răn đe các cháu để các cháu một cái bài học.
Của cả một cuộc đời, đi theo suốt một cuộc đời của các cháu từ nay trở về sau, không vi phạm pháp luật, đã bị một lần rồi là sau là phải nhớ đời, không những đốt pháo nhưng còn các cái việc khác.
Qua những việc các cháu mua về và đã sản xuất thành thuốc pháo và đã cuộn thành pháo, thành phẩm. Qua đây thì cơ quan công an cũng xin nhắc nhở một số nhà trường.
Chủ động kiểm tra, phát hiện, thu giữ.
Vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đối với các cháu học sinh và cũng kịp thời thông báo cho cơ quan công an những dấu hiệu bất thường của cháu học sinh.
Đối với gia đình để ý các cháu, nếu có những hành vi bất thường thì cũng kịp thời kiểm tra, kịp thời để phát hiện những hành vi vi phạm của các cháu.
Trên thực tế đã có rất nhiều hậu quả đau lòng từ hành vi chế tạo pháo nổ.
Mới đây nhất, một nam học sinh 13 tuổi, trú xã Tân Hoa, huyện Lục Ngạn.
Tỉnh Bắc Giang đã tử vong trong khi đang chế tạo pháo.
Đây là những bài học đắt giá cho chính các em học sinh, các bậc phụ huynh trong việc quản lý và giáo dục con em mình.